Theo báo cáo tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội, trong tuần từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 6.
Thành phố ghi nhận thêm 162 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 52 trường hợp so với tuần trước đó.
Như vậy, trong 6 tháng đầu năm 2019, Hà Nội đã ghi nhận 820 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 725 trường hợp đã khỏi, còn 95 trường hợp đang điều trị và chưa có trường hợp tử vong.
Một số đơn vị có số mắc cao như quận Hà Đông ghi nhận 150 ca, quận Bắc Từ Liêm 88 ca.
Quận Cầu Giấy 73 ca, quận Đống Đa 69 ca, quận Nam Từ Liêm 65 ca.
Dù số mắc sốt xuất huyết trong 6 tháng đầu năm 2019 giảm hơn 200 trường hợp so với cùng kỳ năm 2018.
Nhưng trong các tuần gần đây, số ca mắc có xu hướng gia tăng, nguyên nhân do thời tiết nắng nóng.
Mưa rào tạo điều kiện thuận lợi cho mũi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.